Chuyên dùng tiền âm phủ để lừa đảo, Nguyễn Thị Phượng trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để điều tra về hai hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 12 tháng 8, Phượng đến làm quen với chị Nguyễn Thị Ngọc Cẩm.
Và thuê chị Cẩm trở đi gặp bạn hàng để gom tiền.
Phượng để tiền âm phủ vào túi ni lông màu đen rồi gửi nhờ trong cốp xe của chị Cẩm.
Đến chợ lớn Buôn Ma Thuột, Phượng đã mượn điện thoại của chị Cẩm để vào chợ gọi cho bạn.
Chờ mãi không thấy Phượng ra, chị Cẩm mở cốp xe phát hiện cọc tiền Phượng gửi là tiền âm phủ.
Tại cơ quan công an, Phượng khai nhận còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo chiếm.
và trộm cắp tài sản tại nhiều tỉnh thành